Khoảng 13 h 30 ngày ba tháng 2, trong lúc san lấp mặt bằng xây dựng các công trình tại khu kinh tế cửa khẩu quốc tế Cha Lo, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Công nhân một đơn vị thi công đã phát hiện một quả bom nặng khoảng 350 kg với chiều dài hơn 1 mét còn khá nguyên vẹn.
Sau khi phát hiện quả bom, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo đã yêu cầu công ty này cho công nhân tạm ngừng thi công để đảm bảo an toàn.
Đồng thời cho khoanh vùng, cắm biển báo để tìm cách xử lý.